Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch số 191 chỉ đạo triển khai kế hoạch kiểm tra.
Ra soát, giải quyết các vụ việc khiếu nại tố cáo phức tạp kéo dài trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Theo đó, việc thực hiện triển khai kiểm tra, rà soát, giải quyết sẽ được tiến hành theo 5 bước.
Dựa trên 4 tiêu chí giải quyết các vụ việc là khiếu nại, tố cáo đã được Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo giải quyết, nhưng trong quá trình thực hiện gặp khó khăn vướng mắc, công dân vẫn tiếp tục.
Khiếu nại tố cáo, vụ việc khiếu nại đã được cơ quan hành chính giải quyết đúng thẩm quyền.
Trình tự, thủ tục theo quy định của pháp luật, quyết định giải quyết khiếu nại đã có hiệu lực.
Pháp luật nhưng công dân vẫn tiếp tục khiếu nại. Vụ việc tố cáo đã được cơ quan hành chính giải.
Quyết đúng thẩm quyền, trình tự, thủ tục theo quy định của pháp luật nhưng công dân vẫn tiếp tục tố cáo, vụ việc.
Khiếu nại, tố cáo đông người hoặc đơn lẻ nhưng ảnh hưởng đến trật tự công cộng.